Trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ. Cùng với đó, một số người ở Nam Định đã được lực lượng công an triệu tập lên làm việc để phục vụ quá trình điều tra. Trước đó vào tối ngày 11 tháng 9, Hà Nội FC đã tiếp đón Nam Định trong trận đấu bù vòng 22 V-League 2019. Phút thứ 8 của trận đấu, cổ động viên đã đốt pháo sáng trên khán đài và ném xuống.
Khi hiệp 2 trôi qua khoảng 10 phút, cổ động viên ở khán đài B đã tiếp tục đốt pháo sáng.
Đặc biệt là một quả pháo sáng được bắn sang khán đài A đã khiến một nữ cổ động viên bị thương phải vào viện cấp cứu.
Bên cạnh đó, một chiến sĩ cảnh sát cơ động lao vào dập pháo sáng cũng bị thương nhẹ.
Đáng chú ý, khi trận đấu được bắt đầu trở lại, một số cổ động viên quá khích vẫn tiếp tục đốt pháo sáng. Từng là bạn học, thường xuyên cùng nhau ăn chơi, một

Cướp tài sản để kiếm tiền tiêu xài. Cả ba thiếu niên này nhắm tới những người đồng tính, thường tìm chỗ vắng vẻ tâm sự để đe dọa và cướp tài sản.
Vào lúc 22 h 30 phút tại đường Nguyễn Xí, cả nhóm thấy hai thanh niên đang lưu thông trên đường, liền chặn xe cầm dao đe dọa.
Vì không biết đây là hai chiến sĩ công an đang tuần tra mật phục nên cả nhóm rất hung hăng.
Khi một đồng chí rút súng bắn chỉ thiên thì các đối tượng tháo chạy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận với thủ đoạn tương tự như trên đã thực hiện chót lọt nhiều vụ việc trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thưa quý vị và các bạn, khi những cơn mưa lớn, lũ rút đi cũng là lúc mà những thiệt hại về cơ sở vật chất bắt đầu hiện hữu.
Hệ thống đường giao thông. Điều này không chỉ gây ảnh hưởng về kinh tế mà còn làm mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện miền núi Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Đây là những hình ảnh tại thôn 7, xã Hương Thọ, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh sau cơn bão số 4 vừa qua.
Mưa lũ đã làm sạt lở chân đường hàng chục mét, khoét sâu vào tận đường bê tông, rất nguy hiểm cho người tham gia giao thông, nhất là vào ban đêm.
Không còn cách nào khác, trước mắt xã chỉ biết làm biển báo và rào chắn tạm thời để chờ ngân sách sửa chữa.
Không chỉ tại đây mà toàn tuyến đường chính của xã Hương Thọ, huyện Vũ Quang có tới 4 điểm sạt lở khác.

không chỉ tại đây mà toàn tuyến đường chính của xã hương thọ huyện vũ quang có tới bốn điểm sạt lờ khác
Thời điểm trên, đôi nam nữ chở nhau trên xe máy biển số 70 F1 54510 đang dừng chờ đèn đỏ trên quốc lộ 1 đoạn qua ngã tư Tân Thế Hiệp, quận 12.
Thì bị xe container biển số 51C 37342 từ phía sau lao tới tông trúng, trong đó người phụ nữ bị cán tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Ban An toàn giao thông Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng với Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ đấu nối thông tàu qua cầu đường sắt Bình Lợi thuộc dự án cải tạo nâng cấp luồng sông Sài Gòn.
Với tổng mức đầu tư là hơn 1.300 tỷ đồng.
Cầu sắt Bình Lợi mới có 14 nhịp, chiều dài 1,3 km với độ tĩnh không cao.
Được thiết kế theo quy mô vĩnh cửu bằng vật liệu thép.
Trước mắt được đặt ray khổ 1.000 mm, tốc độ thiết kế 100 km trên giờ.
Đây là một phần trong dự án cải tạo nâng cấp luồng sông Sài Gòn.
Đoạn từ cầu đường sắt Bình Lợi tới cảng Bến Súc theo hình thức hợp đồng BOT.
Công trình đi vào sử dụng từ hôm nay ngày 14 tháng 9, góp phần nâng cao an toàn giao thông đường sắt.
Đặc biệt là giao thông đường thủy, khi cầu đường sắt Bình Lợi cũ có tính không hạn chế, thường xuyên xảy ra ách tắc.
Bên cạnh đó, kết nối giao thông đường thủy giữa thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của các nước nói chung và hai tỉnh thành phố nói riêng.
Thưa quý vị, trước tình hình sản xuất kinh doanh các sản phẩm loại rượu và cồn thực phẩm gia tăng.
Cùng với diễn biến khá phức tạp trên thị trường thì Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp Hcm.
Sẽ tăng cường công tác kiểm tra, giám sát việc sản xuất kinh doanh mặt hàng này.
Ban quản lý an toàn thực phẩm có công văn gửi Ủy ban nhân dân 24 quận huyện của thành phố.
Triển khai công tác thanh tra, kiểm tra, lấy mẫu kiểm nghiệm và xử lý vi phạm hành chính.
Các cơ sở kinh doanh rượu và cồn thực phẩm không đảm bảo an toàn cho người sử dụng.
Đồng thời ngăn chặn các sự cố mất an toàn từ cơ sở sản xuất kinh doanh rượu.
Các quận huyện cần tăng cường thông tin tuyên truyền để người tiêu dùng biết được tác hại.
Do lạm dụng đồ uống có cồn và nâng cao ý thức trách nhiệm của người sản xuất kinh doanh rượu.
Ban quản lý an toàn thực phẩm cũng đề nghị các quận huyện gửi danh sách cơ sở sản xuất kinh doanh rượu và thực phẩm có cồn.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đã có công văn yêu cầu Ban quản lý an toàn thực phẩm.
Báo cáo tình hình thực hiện Nghị định 105 năm 2017 của Chính phủ về kinh doanh rượu.
Thưa quý vị, phố Tây Bùi Viện hay còn được gọi là phố đi bộ Bùi Viện thuộc phường Phạm Ngũ Lão, quận Nhất.
Là một trong những nơi vui chơi về đêm sôi động nhất nhì tại tp hcm.
Nơi đây là điểm đến không chỉ ưa thích của người dân thành phố mà còn thu hút đông đảo khách du lịch quốc tế.
Tuy vậy, đi cùng với sự sầm uất của phố Tây là rất nhiều tệ nạn phát sinh.
Bia, rượu, bóng cười, chất kích thích, thậm chí là bạo lực đang ngày càng gia tăng, làm xấu đi hình ảnh của phố đi bộ Bùi Viện.
Đây là những hình ảnh ghi lại cảnh hỗn chiến kinh hoàng giữa hai nhóm người trên tại Bùi Viện đêm 30 tháng 8.
10 người nam nữ lao vào triệt hạ nhau bằng bàn ghế và cả mã tấu.
Nguyên nhân ban đầu được lực lượng chức năng.
Xác định là do mâu thuẫn giữa hai nhóm khách của hai quán khác nhau.
Điều đáng nói, đây chỉ là một trong hàng chục vụ gây gổ đánh nhau tại phố Bùi Viện từ đầu năm đến nay.
Thay vì được vui chơi giải trí đúng nghĩa.
Thì không ít lần du khách đến đây phải trở thành khán giả bất đắc dĩ cho những cuộc ẩu đả đầy bạo lực.
Em thấy là thường khi mà người ta nhậu quá nhiều người ta sẽ mất kiểm soát.
Và mình là một người không liên quan gì hết.
Nhưng mà khi mà mình qua những người đó mình cũng thấy khá là sợ.
Và nói chung là em thấy bệnh viện khá là mất trật tự.
Cuối tuần thì tụi em cũng muốn lên đây để có một cái chỗ để chơi vui vẻ với bạn bè.
Nhưng mà có nhiều chuyện xảy ra thì tụi em cũng khá là lo.
Nên tụi em hy vọng là có một cái giải pháp nào đó để cải thiện cái tình hình này.
Để tụi em có một cái chỗ chơi vui vẻ, lành mạnh hơn.
Theo công an địa phương, việc xảy ra xô xát đánh nhau tại phố Bùi Viện.
Xảy ra chủ yếu giữa khách với khách do say xỉn nhìn đểu.
Giữa khách với quán do va quẹt.
Và giữa quán với quán cho tranh giành khách.
Trong 6 tháng đầu năm tức là xảy ra khoảng 5 vụ đánh nhau.
Rồi có vụ đòi nợ, có vụ đánh nhau, rồi có vụ mà xích mích với nhau.
Ngoài ra thì công an phường đã chủ động để mà ngăn chặn trước được.
Là ít nhất là cũng phải 15 vụ.
Tức là khi mà bắt đầu cãi nhau, đánh nhau là công an phường là.
Khi mà xử lý nhanh, phản ứng nhanh, xuất hiện nhanh.
Thì là từ đó là ngăn chặn được đánh nhau nhiều.
Phối hợp cùng với công an quận và ủy ban phường là xử lý kiên quyết các hộ.
Và những cái hộ nào mà.
Để xảy ra đánh nhau nhiều hay để xảy ra bóng cười nhiều.
Thì công an phường sẽ đề xuất.
Thứ nhất là về giấy phép kinh doanh.
Thứ hai là về xử lý về theo pháp luật.
Phố Bùi Viện không chỉ là địa điểm vui chơi giải trí.
Mà còn là nơi kinh doanh trái phép bóng cười.
Một chất kích thích nguy hiểm.
Vừa qua, lực lượng chức năng quận 1 đã nhiều lần thanh kiểm tra và xử phạt.
Các cơ sở kinh doanh về tình trạng này.
Nhưng sau khi lực lượng chức năng đi, tình hình lại đâu vào đấy.
Và làm thế nào để xử lý triệt để những chất kích thích này?
Thực sự là bài toán nan giải với các cơ quan chức năng địa phương.
Hiện nay thì đối với cái lực lượng phường là địa phương.
Thì hiện nay là công việc xem như là quá tải.
Quá tải không gian và thời gian.
Đó, do đó thì hiện nay là cái áp lực cũng gánh lên vai địa phương rất là nhiều trong việc này.
Để mà cái phố bưu điện hoạt động cho chỉnh chu tốt hơn.
Thì cần phải.
Một cái phố.
Còn một cái ban quản lý riêng là phố đi bộ Nguyễn Huệ này.
và một cái đội ngũ để bảo vệ.
Bảo vệ riêng để mình có cái đảm bảo tốt hơn.
Tình hình an ninh trật tự tại khu vực.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố đã giao Ủy ban Nhân dân quận 1.
Tổ chức văn minh lịch sử các hoạt động tại phố Bùi Viện.
Bên cạnh đó phải tăng cường an ninh trật tự.
Nâng cao chất lượng hoạt động văn hóa.
Nhất là các hoạt động văn hóa đường phố.
Để dần hình thành nét đặc trưng phục vụ du khách trong và ngoài nước.
Khi đến tham gia vào các hoạt động tại phố đi bộ.
Đầy nét đặc trưng của phố đi bộ Bùi Viện.
Không ngày một xấu đi trong mắt du khách.
Thiết nghĩ đã đến lúc các ngành chức năng liên quan.
Cần nhanh chóng chấn chỉnh lại các hoạt động kinh doanh tại tuyến phố này.
Thưa quý vị, gờ giảm tốc xuất hiện trên các con đường.
Con hẻm nhằm đảm bảo về tốc độ lưu thông.
Và giữ an toàn cho người đi đường.
Nhưng điều này gây không ít những tranh cãi.
Liệu việc lắp đặt gờ giảm tốc là để đảm bảo an toàn?
Hay càng gây nguy hiểm hơn.
Các hẻm trong khu vực quận Tân Phú.
Cũng xuất hiện nhiều gờ giảm tốc nối tiếp nhau.
Đây đều là những hẻm thông qua hai đường.
Vườn Lài và Tân Hương.
Nên thường xuyên có xe qua lại.
Có hẻm chỉ dài khoảng 500 m.
Nhưng lại có đến 7 đến 8 cái g.
Và độ cao khoảng từ 4 đến 5 cm.
Được làm bằng nhựa cao su hoặc đổ xi măng.
Nhiều trẻ em mà nó chơi.
Thành ra sợ.
Thì một số các quý vị trong hẻm là.
Mới đề nghị là lắp cái gờ giảm sóc.
Là bảo đảm an toàn cho các trẻ nhỏ.
Những cái gờ bằng nhựa.
Đôi khi nó cái hình nó giống như cái hình thang.
Nó lên xuống là nó bị.
Nếu mà người phụ nam thì còn nó chống được.
Người nữ mà tay lái yếu thì họ sẽ té.
Nếu là ban ngày.
Người đi đường có thể nhìn thấy gờ giảm tốc từ xa.
Và làm chủ được tốc độ.
Tuy nhiên chỉ có vài gờ là được sơn vạch kẻ vàng.
Còn lại không thấy nên sẽ rất khó khăn.
Nếu di chuyển vào ban đêm.
Còn với những người tay lái yếu khi mới vào hẻm lần đầu.
Nếu không chú ý độ cao của gờ.
Sẽ rất dễ té ngã.
Về cái gờ giảm tốc.
Sở hiện nay Sở Giao thông.
Tại thì cũng đã có văn bản gửi cho.
Ủy ban nhân các quận huyện.
Trung tâm quản lý hạ tầng giao thông.
Để trên sở là phối hợp và.
Kiểm tra rà soát lại hiện nay có bao nhiêu cái.
Các cửa giảm tốc.
Trên địa bàn mà không đúng quy định.
Trên địa bàn phố thì thực ra thì nay.
Tuyến đường nó có hai loại.
Hai cấp quản lý hiện nay là vừa là của Sở Giao thông.
Các tuyến đường.
Ủy ban nhân các quận huyện.
Rồi còn có một loại nữa đó là hiện nay là.
Các dự án chưa bàn giao hạ tầng.
Tức là những dự án mà đang.
Trong quá trình thi công xây dựng.
Chưa bàn giao hạ tầng thì người ta.
Có những cái phần nó.
Thì bây giờ về cái quy định thì có nghĩa là cái nào.
Vấn đề nào mà thuộc thẩm quyền của Sở Giao thông.
Thì ở đây Sở Giao thông sẽ xử lý.
Vấn đề nào mà thuộc thẩm quyền của Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Thì quận huyện sẽ xử lý theo đúng quy định pháp luật phân cấp. Thực tế xây dựng gờ giảm tốc phải có ý kiến và sự giám sát của chính quyền địa phương. Đối với các gờ giảm tốc không phù.
Hợp, cần có những biện pháp khắc phục để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, địa phương.
Và các đại biểu quốc tế có quan hệ hợp tác.
Với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cách đây 70 năm.
Trường Đảng Nguyễn Ái Quốc.
Được thành lập tại chiến khu Việt Bắc.
Tháng 9 năm 1949.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đến thăm trường.
Và dự lễ khai giảng lớp khóa.
Hai của hai khóa huấn luyện cán bộ đầu tiên.
Đây đã trở thành ngày truyền thống.
Của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Trải qua 70 năm.
Đến nay, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Gồm trung tâm học viện.
Và 5 học viện trực thuộc.
Học viện đã đào tạo các lớp cán bộ lãnh đạo.
Và quản lý chủ chốt của Đảng, hệ thống chính trị.
Và hàng trăm nghìn cán bộ trung cao cấp.
Phát biểu tại buổi lễ.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Khẳng định được vị thế, vai trò là.
Trung tâm Quốc gia đào tạo bồi dưỡng cán bộ lãnh đạo.
Quản lý, cán bộ khoa học lý luận chính trị.
Của Đảng và Nhà nước.
Trung tâm Quốc gia Nghiên cứu Khoa học Lý luận.
Chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Khoa học chính trị, khoa học lãnh đạo quản lý.
Là động lực và hình mẫu.
Cho hệ thống các trường chính trị trong cả nước.
Góp phần quan trọng cho công tác tư tưởng.
Lý luận, giáo dục chính trị, lịch sử Đảng.
Xây dựng Đảng và đạo đức cách mạng.
Trong Đảng và xã hội.
Bên cạnh thành tích đạt được.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng lưu ý.
Học viện cần thẳng thắn nhìn nhận.
Những hạn chế bất cập.
Trên cơ sở đó, cần xây dựng chiến lược phát triển dài hạn.
Xác định các định hướng phát triển học viện.
Trong những thập kỷ tới.
Cần phải nhận thức.
Sâu sắc rằng.
Học viện là trường Đảng.
Là đào tạo bồi dưỡng cán bộ lãnh đạo.
Quản lý cho Đảng.
Và toàn hệ thống chính trị.
Thực sự cần kiệm liêm chính.
Chí công vô tư.
Ngang tầm nhiệm vụ.
Tuyệt đối trung thành với lý tưởng của Đảng.
Với sự nghiệp cách mạng.
Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc.
Phục vụ nhân dân.
Như Bác Hồ đã nói.
Đồng thời, học viện cũng cần tập trung.
Nghiên cứu nắm vững chủ nghĩa.
Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Bảo vệ, củng cố.
Phát triển nền tảng tư tưởng của Đảng.
Làm sáng tỏ những vấn đề.
Về chủ nghĩa xã hội.
Và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội Việt Nam.
Đấu tranh phê phán bác bỏ.
Các quan điểm sai trái.
Các luận điệu xuyên tạc.
Của các thế lực thù địch.
Góp phần bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân.
Và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Cũng đề nghị học viện.
Cần quyết tâm đổi mới mạnh mẽ hơn nữa.
Công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Kiên quyết khắc phục tình trạng.
Ngại học, lười học lý luận chính trị, học để đối phó.
Trong Đảng và xã hội.
Đồng thời, cần đầu tư nhiều cho công tác nghiên cứu khoa học.
Phục vụ công tác giảng dạy, tuyên truyền.
Giáo dục chính trị và tư vấn chính sách.
Hiện Trung ương đang triển khai xây dựng dự thảo.
Các văn kiện trình Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn.
Với đội ngũ nhà giáo, nhà khoa học đông đảo.
Tài năng, tâm huyết và có trách nhiệm.
Học viện sẽ đóng góp tích cực, hiệu quả.
Cho việc chuẩn bị nội dung các văn kiện.
Hết sức quan trọng này.
Học viện phải phấn đấu trở thành một trường học hiện đại.
Bản sắc và hội nhập.
Chú trọng mở rộng, nâng cao chất lượng hiệu quả.
Hợp tác quốc tế.
Để thực hiện thật tốt hai nhiệm vụ trọng tâm.
Đào tạo và bồi dưỡng cán bộ.
Và nghiên cứu khoa học.
Thì các đồng chí cần quan tâm.
Xây dựng phát triển toàn diện học viện.
Đầu tiên vẫn là công tác cán bộ.
Cần chú trọng xây dựng.
Một đội ngũ giảng viên.
Các nhà khoa học, cán bộ.
Quản lý tài năng.
Có bản lĩnh, lập trường chính trị vững vàng.
Phẩm chất đạo đức trong sáng.
Được đào tạo cơ bản.
Chuyên sâu về lý luận.
Có phương pháp sư phạm và am hiểu thực tiễn.
Đặc biệt là trường Đảng Trung ương.
Chắc chắn các đồng chí.
Đã ý thức rất rõ.
Về yêu cầu phải gương mẫu.
Chăm lo công tác xây dựng Đảng.
Làm cho Đảng bộ học viện.
Thật sự là một đảng bộ.
Gương mẫu, đoàn kết.
Trong sạch, vững mạnh.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước gửi gắm.
Tới các học viên học tập dưới mái trường cao cấp nhất của Đảng.
Phải ý thức sâu sắc về trách nhiệm.
Và nhiệm vụ của mình.
Thực hiện tốt phương châm gắn lý luận với thực tiễn.
Học đi đôi với hành.
Tăng cường quá trình tự học, tự nghiên cứu.
Có ý thức tổ chức kỷ luật.
Thực hành tác phong lối sống gương mẫu, giản dị, gần dân.
Để xứng đáng là học viên của trường Đảng.
Mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
tiếp tục chương trình phiên họp thứ ba mươi bảy
ủy ban thường vụ quốc hội khóa mười bốn
Trong phiên làm việc sáng nay.
Cho ý kiến về dự án luật hòa giải.
Đối thoại tại tòa án.
Các đại biểu cho rằng dự án luật này.
Mang tính xã hội nhân văn rất cao.
Nếu được thông qua, không chỉ giảm chi phí cho ngân sách.
Cho tòa án mà còn giảm chi phí cho xã hội.
Tại phiên thảo luận.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình cho biết.
Hòa giải đối thoại tại tòa án.
Được quy định trong dự thảo luật.
Là một cơ chế pháp lý mới.
Có tính đặc thù khác biệt.
So với hòa giải đối thoại trong tố tụng.
Do Tòa án nhân dân tiến hành.
Hoặc hòa giải đối thoại ngoài tố tụng khác.
Do cơ quan tổ chức cá nhân tiến hành.
Cơ chế này sẽ huy động được nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trong xã hội tham gia phối hợp cùng tòa án.
Thực hiện công tác hòa giải đối thoại.
Góp phần khắc phục những khó khăn vướng mắc.
Hạn chế của cơ chế hòa giải đối thoại hiện hành.
Qua thảo luận.
Đa số ý kiến đại biểu đồng ý.
Quy định hòa giải đối thoại.
Là những vụ việc kiện dân sự, hôn nhân và gia đình.
Kinh doanh thương mại, lao động hay khiếu kiện hành chính.
Đồng thời cho rằng.
Dự thảo luật nếu được thông qua.
Không chỉ giảm chi phí cho ngân sách, cho tòa án.
Mà còn giảm chi phí cho xã hội.
Do đó cần được khuyến khích.
Tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đề nghị ban soạn thảo.
Tiếp tục rà soát các quy định về thủ tục hòa giải đối thoại.
Tại tòa theo Bộ luật Tố tụng dân sự.
Và luật tố tụng hành chính.
Đối với tiêu chuẩn hòa giải viên dưới 70 tuổi.
Và có chứng chỉ bồi dưỡng nghiệp vụ hòa giải của tòa án.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Những người này cần người có kinh nghiệm, uy tín.
Có thời gian công tác ở các cơ quan pháp luật.
Do đó, không nên chú trọng tới tuổi.
Và cũng cần đặt trong sự tương quan. Do đó
Giữa những quy định này.
Với các chức danh của luật sư, công chứng viên.

Hòa giải. Đối.

Tối qua, tại Trung tâm Văn hóa Thông tin tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã diễn ra lễ bế mạc liên hoan.
truyền hình phát thanh công an nhân dân lần thứ mười hai
Đến dự buổi lễ có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chủ tịch liên hoan.
Đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Về phía tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có đồng chí Nguyễn Thái Sơn.
Trưởng ban Tuyên giáo Tỉnh ủy.
Cùng đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và hơn 400 cán bộ chiến sĩ.
Làm công tác truyền hình phát thanh.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 12 năm nay.
Có sự tham gia của 77 đoàn.
Với 519 tác phẩm dự thi.
Ở bốn thể loại.
Tác phẩm báo chí, tác phẩm nghệ thuật.
Và chương trình chuyên biệt, chuyên mục an ninh trật tự.
Phát thanh và 69 thí sinh.
Dự thi phát thanh viên, người dẫn chương trình.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 12.
Đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Mang đến những tác phẩm chất lượng.
Tạo môi trường học tập, trao đổi kinh nghiệm.
Giữa các đơn vị dự thi.
Đến dự và phát biểu tại lễ bế mạc.
Đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà.
Đánh giá cao chất lượng của các tác phẩm.
Chương trình cũng như các phát thanh viên.
Người dẫn chương trình tham gia dự thi năm nay.
Qua đó cũng khuyến khích các đơn vị.
Tiếp tục nâng cao kỹ năng, kiến thức nghiệp vụ.
Để phục vụ hiệu quả hơn trong công tác tuyên truyền.
Về nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Của lực lượng công an nhân dân.
Với tinh thần trách nhiệm cao.
Làm việc công tâm, khách quan.
Ban giám khảo đã chọn ra được.
8 tác phẩm đạt huy chương vàng.

Có 7 phát thanh viên.
Người dẫn chương trình truyền hình đạt giải A.

đó là những tác giả
C. Đó là những tác giả.
Người dẫn chương trình luôn cháy bỏng khát vọng.
Đam mê với ngành, với nghề.
Các tác phẩm dự thi.
Dù ở bất cứ thể loại nào.
Đều đã bám sát hơi thở của cuộc sống.
Và nhiệm vụ chính trị của ngành công an.
Phản ánh rõ nét, chân thực.
Cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chống lại cái ác, cái xấu.
Bảo vệ cuộc sống bình yên hạnh phúc.
Của nhân dân.
Đồng thời cũng thể hiện bản lĩnh chính trị vững vàng.
Của người chiến sĩ Công an Nhân dân.
Cầm bút trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Vẫn còn một số tác phẩm chất lượng chưa cao.
Hạn chế cả về nội dung.
Hình thức và cách thức thể hiện.
Đó là những vấn đề chúng ta cần hết sức lưu ý.
Rút kinh nghiệm.
Để những kỳ liên hoan tiếp theo đạt kết quả tốt hơn.
Sau 5 ngày diễn ra liên hoan.
Truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12.
Ban tổ chức đã tìm ra được.
Những tác phẩm, chương trình.
Cũng như các phát thanh viên.
Người dẫn chương trình xuất sắc để vinh danh trong lễ bế mạc.
Tại lễ bế mạc.
Ban tổ chức đã trao 55 huy chương vàng.

Trong đó, thể loại chuyên mục an ninh trật tự.
Đạt được 6 huy chương vàng.

Thể loại tác phẩm báo chí đạt được 17 huy chương vàng.
Huy chương bạc.
Tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt.
Đạt được 10 huy chương vàng.
Huy chương bạc.
Thể loại phát thanh đạt được 15 huy chương vàng.
ba mươi bốn huy chương bạc
Phát thanh viên, người dẫn chương trình truyền hình.
Có 7 giải A, 14 giải B và 21 giải C.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Đã khép lại thành công tốt đẹp.
Với những ấn tượng khó phai.
Và đã tìm ra được những tác phẩm, chương trình.
Thí sinh xuất sắc minh chứng cho sự nhiệt huyết trong công việc.
Sự đổi mới trong phong cách thể hiện.
Và tính chuyên nghiệp đặc thù của truyền hình hiện đại.
Tôn vinh sự nghiệp giữ gìn an ninh trật tự.
và những cống hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân.
Tôn vinh những người làm truyền hình.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 12 năm 2019 đã chính thức khép lại.
Sau 5 ngày tranh tài sôi nổi.
Giữa 77 đơn vị đến từ 63 tỉnh thành phố trên khắp cả nước.
Không chỉ chuyên nghiệp, hiệu quả và thân thiện.
Trong công tác tổ chức.
Các tác phẩm dự thi của các đơn vị.
Đã có sự đầu tư công phu, kỹ lưỡng.
Về cả nội dung lẫn hình thức.
Mang lại hiệu ứng xã hội cao.
Trong số hơn 500 tác phẩm dự thi.
Có 162 tác phẩm xuất sắc đạt huy chương vàng và huy chương bạc.
Trong mùa liên hoan năm nay.
Là một trong 10 tác phẩm nghệ thuật.
Chương trình chuyên biệt theo format ANTV.
Hành trình phá án có tựa đề.
Mặt nạ không hoàn hảo.
Của đơn vị dự thi Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã vượt qua 62 tác phẩm khác.
Để đạt huy chương vàng.
Sau hơn một năm thu thập thông tin dữ liệu.
Và bám sát chuyên án.
Những thước phim chân thật, sống động. Lệnh khám xét của.
Về hành trình triệt phá đường dây đánh bạc trực tuyến.
Quy mô lớn đã được truyền tải. Ngoài việc thu giữ một số lượng
Một cách đầy đủ, hấp dẫn đến với công chúng. Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Thành công của tác phẩm.
Không chỉ dừng lại ở sự đầu tư về nội dung.
Cách thể hiện về mặt hình ảnh.
Kỹ thuật trong quá trình hậu kỳ.
Mà đó còn là sự dấn thân, lòng nhiệt huyết.
Của đội ngũ làm công tác tuyên truyền.
Trong quá trình tác nghiệp.
Chúng tôi khó khăn trong cái việc là.
Làm sao đó để truyền tải.
Những cái thông tin mới trong những cái.
Nội dung đã cũ thì đó là một điều khó khăn.
Thế tuy nhiên là.
Cái quan trọng ở đây là chúng tôi phải xây dựng.
Một cái lời bình, một cái kịch bản.
Làm sao đấy cho nó thật hoàn hảo.
Và nó mới.
Để cung cấp được những lượng thông tin.
Những cái thông tin.
Tốt nhất đến với người xem.
Bên cạnh các nội dung thi như.
Tác phẩm báo chí truyền hình, chuyên mục nghệ thuật.
Chuyên biệt, các thí sinh tham gia.
Nội dung phát thanh viên, người dẫn chương trình.
Linh hồn trong các tác phẩm báo chí truyền hình.
Đã được ban giám khảo cuộc thi đánh giá.
Khá cao bởi bản lĩnh sân khấu.
Và sự khéo léo trong cách xử lý tình huống.
Từ thành tích đó.
Mình phải cố gắng khi trở về địa phương.
Đơn vị công tác.
Thì mình sẽ phát huy được hơn nữa.
Để phục vụ tốt hơn cho công việc của mình.
Đặc biệt là phục vụ tốt hơn cho người dân.
Với nhiệm vụ là một người chiến sĩ công an nhân dân.
Qua những cái tác phẩm như thế.
Thì cái hình ảnh của lực lượng công an.
Nó sẽ được tôn vinh.
Chính vì thế mà qua những cái cuộc liên hoan.
Như thế này thì không thể.
Không chỉ vì giải thưởng đâu.
Mà chúng tôi đi chủ yếu là để.
Để học hỏi, tích lũy.
Cái kinh nghiệm để làm sao.
Về tổ chức công tác tuyên truyền.
Cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Cũng như là tuyên truyền cái hình ảnh.
Của người chiến sĩ công an.
Được đẹp hơn trong lòng nhân dân.
Trải qua hơn 20 năm tổ chức.
Mỗi mùa liên hoan truyền hình.
Phát thanh Công an Nhân dân.
Đã để lại nhiều dấu ấn sâu sắc.
Trong lòng các thí sinh, các đơn vị tham gia dự thi.
Mỗi tác phẩm hay, xuất sắc.
Càng thể hiện rõ tính chuyên nghiệp.
Tính chiến đấu của đội ngũ người làm báo.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Với 55 huy chương vàng.
một trăm linh bảy huy chương bạc được trao
Không chỉ khẳng định khả năng chuyên môn nghiệp vụ.
Của các đơn vị địa phương.
Mà còn tiếp thêm ngọn lửa, tinh thần thép.
Cho đội ngũ phóng viên, biên tập viên.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần xây dựng hình ảnh của người chiến sĩ công an nhân dân.
Và mở ra nhiều kỳ vọng.
Trong mùa liên hoan tiếp theo.